Tình trạng đó đặt ra vấn đề đáng cảnh báo về hành vi ứng xử, đạo đức con người, gây bất an, lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đây cũng là bài học với các cấp chính quyền địa phương.
Đặc biệt, ở cấp cơ sở, cần chủ động phát hiện và giải quyết dứt điểm các mâu thuẫn, xung đột xảy ra trong cộng đồng dân cư. Chuyện rất là nhỏ thôi, thế nhưng mà khi mà không có cái nhận thức, không.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Từ khoảng tháng 1 năm 2018 đến tháng 11 năm 2018, hai đối tượng Nguyễn Văn Tuấn chú tỉnh Nam Định và Nguyễn Văn Phúc chú tỉnh Lâm Đồng đã đột nhập vào các nhà vắng chủ, dùng kiềm cộng lực cắt khóa cửa, thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đức Hòa với tổng giá trị gần 800 triệu đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã chuyển hồ sơ vụ án lên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền. Mượn xe của bạn đem đi cầm cố để đánh bạc, Nguyễn Tuấn Đạt sinh năm 1999, trú thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, vào khoảng 21 h ngày 22 tháng 5 năm 2019, Đạt nhắn tin cho Nguyễn Thanh Nhật nhờ chạy xe máy đến một nhà trọ trên địa bàn thị trấn Kiên Lương để đưa Đạt về nhà.
Lúc này Nhật rủ thêm bạn là Nguyễn Quách Tuấn An và lấy xe của An đến nhà trọ đón Đạt. Khi đến nơi, Đạt lấy lý do đi lấy đồ gần đó nên mượn xe của An. Tin tưởng.
An đã giao chiếc xe máy sh một của mình cho Đạt mượn.
Sau khi lấy được xe, Đạt chạy sang đến casino ở Campuchia cầm xe lấy 7 triệu đồng để đánh bạc.
Đến ngày 9 tháng 7, Đạt đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang trên đường chạy trốn.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 đối tượng trong một đường dây số đề về hành vi đánh bạc.
Đó là Nguyễn Văn Thông, 55 tuổi, Phạm Thị Hồng, 52 tuổi và Phạm Ngọc Tú, 26 tuổi, cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Thông và Hồng là hai vợ chồng.
Trước đó, một tổ công tác của công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bất ngờ kiểm tra nhà ở của Thông và bắt quả tang Thông đang ghi số đề, giao dịch tiền thắng thua với hai đối tượng còn lại.
Khám xét nơi ở của Thông, tổ công tác thu giữ trên 40 triệu đồng là tiền các con bạc dùng để ghi số đề.
Rất nhiều phơi đề ghi trong ngày với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Bước đầu Thông khai nhận đường dây số đề của mình đã hoạt động được hơn một tháng nay.
Mỗi ngày, Thông nhận ghi số đề cho các con bạc với số tiền lên đến hơn 100 triệu đồng.
Sau đó căn cứ vào kết quả sổ số miền Bắc và kết quả sổ số Đà Nẵng rồi thắng thua với các con bạc.
Tại thôn Kép 11 xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh vừa kiểm tra, phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép gần 1 tấn pháo nổ trị giá gần 200 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, lái xe kiêm chủ hàng là Đoàn Văn Bích sinh năm 1972.
Cùng Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1972 và Đoàn Văn Ngọc sinh năm 1991.
Cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Khai nhận thu mua số pháo trên từ cửa khẩu Lạng Sơn về địa bàn huyện Lục Nam để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tạm giữ 3 đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Không ạ. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Minh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Glong, tỉnh.
Đắk Nông về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Cù Duy Lâm, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Hà Đâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố, huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.